Tại huyện miền núi Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi, hàng ngàn cây giống chủ yếu là keo lai, cây quế bị người dân vứt bỏ ngổn ngang, nhiều cây giống đã chết, không còn sử dụng được.
Được biết đây là số cây giống được cấp cho đồng bào miền núi để canh tác sản xuất.
Tại các khu dân cư Cà La, Bắc Nguyên 2, Suối Y và Xà Lác, huyện Tây Trà, hàng nghìn giống cây là keo lai, quế chất đống héo úa và chết dần.
Các bầu keo quế giống vứt bỏ ngổn ngang ngoài đường, khu vực gần rừng sản xuất của người dân.
Chính quyền địa phương cho biết đây là số cây giống hỗ trợ cấp cho bà con đồng bào ở xã Trà Thọ, Trà Sinh để trồng rừng sản xuất vào tháng 11 năm 2000.
Theo thống kê, toàn huyện Tây Trà có khoảng 220 hộ được cấp khoảng 192.500 cây giống keo lai và quế, tổng trị giá trên 460 triệu đồng.
Tuy nhiên do trước đó nhiều hộ dân đã mua giống và trồng trên đất canh tác nên số cây giống này dư thừa, vứt bỏ hư hỏng.
Để tránh lãng phí, hiện chính quyền địa phương đã vận động số hộ này tìm và mang đi cho đồng bào các vùng lân cận để trồng trọt sản xuất.